xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Đây là lần đầu tiên một trường hợp suy gan tối cấp, suy thận đang điều trị hồi sức được ghép gan thành công từ người cho gan chết não.
Cũng là lần đầu tiên hệ thống ghép tạng của Việt Nam tiến hành ghép tạng đối với bệnh nhân đã hôn mê, sự sống chỉ còn tính bằng giờ.
Theo tiến sĩ Hùng, việc thực hiện thành công ca ghép gan cho người bệnh từ người chết não mở ra cơ hội có cuộc đời mới cho nhiều bệnh nhân.
Đồng thời thúc đẩy sự phát triển ghép tạng của ngành y tế Việt Nam nói chung và Bệnh viện Việt Đức nói riêng.
Nhìn lại lịch sử ghép tạng.
Của nước ta cho thấy, kể từ ca ghép tạng đầu tiên năm 1992 đến nay.
Các cơ sở y tế ở Việt Nam đã thực hiện thành công hơn 8 ca ghép tạng, trong đó nhiều nhất là ghép thận, gan, tim, phổi, thận, tụy.
Trong 2 năm, năm 2022 và năm 2023, mỗi năm chúng ta ghép hơn 1.000 ca, bao gồm ghép thận, gan, tim, phổi.
Và đã trở thành nước có số lượng ghép tạng trên một năm cao nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Đây là một điểm sáng của ngành y.
Là minh chứng cho trình độ và phát triển của chuyên ngành ghép tạng ở Việt Nam.
Trong những năm qua, Việt Nam đã có những tiến bộ rất nhiều để tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết não.
Trước năm 2023, chỉ có 5 bệnh viện thực hiện được hội trần hồi sức chết não hiến mô tạng.
Nhưng hiện nay, với sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Y tế, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã triển khai thực hiện chẩn đoán chết não, hiến mô tạng tại 9 bệnh viện.
Trong đó đã thực hiện chẩn đoán chết não hiến mô tạng tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Tuy nhiên, số lượng ca ghép tạng hơn 1 trường hợp mỗi năm chưa đáp ứng được nhu cầu ghép tạng của người bệnh.
Trong đó hơn 94% ghép tạng từ hiến sống.
Một chuyên gia nói về vận động hiến tạng đã chia sẻ với mong muốn này.
Chúng ta cần tăng nguồn hiến tặng sau chết.
Chết não, giống như các nước đang phát triển, có từ 50 đến 90% nguồn hiến tạng từ người hiến sau chết, chết não tại khu vực nước phát triển.
Một số nước châu Á như Hàn Quốc, Thái Lan và Trung Quốc, tỷ lệ tạng được hiến người sau chết.
Chất não rất cao, từ 40 đến 80.
Đây là những nước có nền văn hóa, tín ngưỡng giống với Việt Nam.
Theo báo cáo của Trung tâm Điều phối ghép tạng quốc gia.
Hiện nay chỉ có hơn 86 người đăng ký hiến mô tạng sau khi chết, chiếm tỷ lệ.
Tỷ lệ đăng ký hiến mô tạng sau khi qua đời tại Việt Nam rất thấp so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Tỷ lệ đăng ký hiến mô tạng sau khi chết lên tới 80 90 dân số.
Chỉ số người chết não hiến mô tạng tại Việt Nam là 0,15.
So với Tây Ban Nha 49 nước có chỉ số chết não hiến mô tạng cao nhất thế giới.
Nghĩa là 49 người chết não hiến mô tạng trên 1 triệu dân trên một năm.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo xây dựng mạng lưới bệnh viện hiến trên toàn quốc với 68 bệnh viện.
Tỷ lệ người chết não hiến mô tạng năm 2023 tăng 15% so với năm hai nghìn hai mươi hai.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, số người chết não hiến mô tạng tăng gấp đôi so với năm 2023.
Với mong muốn nhiều người đăng ký hiến mô tạng hơn.
Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hội vận động hiến mô, bộ phận cơ thể người Việt Nam tổ chức lễ phát động chương trình.
Đăng ký hiến tặng mô tạng cho đi là mãi mãi.
Ở Việt Nam hiện nay, hàng chục nghìn người vẫn đang giành giật sự sống từng ngày.
Để chờ đợi được ghép gan, thận, tim.
Những ca ghép mô tạng từ người chết não ngừng tim hiến tặng thời gian vừa qua.
Đã mở ra một hướng đi đúng đắn, đem lại lợi ích và có ý nghĩa cho xã hội.
Tuy nhiên, với những đặc thù về văn hóa truyền thống.
Nên nguồn tạng được hiến người chết não ở Việt Nam thuộc dạng thấp trên thế giới.
Việt Nam đã có luật hiến ghép mô tạng năm 2004.
Nhưng chỉ đề cập đến hiến mô tạng từ người chết não.
Luật chưa đề cập hiến mô tạng từ người chết tim.
Trong khi đó, nhiều nước trên thế giới phát triển nhanh, tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết tim.
Nguồn hiến từ người chết tim tiềm năng tại Việt Nam là rất nhiều.
Tham gia hội thảo, các chuyên gia cũng đưa ra những ý kiến.
Đóng góp vào việc cần thiết xây dựng văn bản phù hợp với những quy định rõ về người chết tim.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đồng Văn Hệ, Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Trần đoán chết tim cần phải có quy trình có thể đơn giản hơn so với chết não.
Vì họ hiểu chết tim là hoàn toàn không thể sống được.
Bởi một số người vẫn không hiểu chết não một số bộ phận vẫn hoạt động được.
Vì tim của người thân của họ vẫn đập.
Nên việc tư vấn hiến tạng từ người chết não sẽ khó hơn.
Nhiều năm qua, nguồn hiến tạng từ người chết tim được nhiều nước quan tâm.
Chính vì vậy, số tạng hiến từ người chết tim tăng nhanh.
Giáo sư Phạm Gia Khánh, Chủ tịch Hội ghép tạng Việt Nam đánh giá cao.
Về việc đề xuất đưa luật vấn đề hiến tạng về người chết tim của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Vì vấn đề này rất quan trọng, đáng ra cần phải được đưa vào sớm hơn.
Tuy nhiên, vẫn còn kịp thời để bổ sung luật sửa đổi.
Cũng theo tiến sĩ Dương Đức Hùng, giám đốc bệnh viện Việt Đức cho biết.
Vấn đề quan trọng là xác định được chết tim không thể hồi phục lại được.
Cần xây dựng tiêu chuẩn phù hợp với thực trạng Việt Nam.
Việc truyền thông cần thay đổi phù hợp với nhận thức của thân nhân người hiến.
Góp ý tại hội thảo, đại diện vụ pháp chế, Bộ Y tế cho biết.
Luật hiến ghép mô tạng năm 2006 đã bộc lộ ra những hạn chế.
Nên công tác tư vấn tới người thân bệnh nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Nên việc sửa đổi luật theo hướng hội nhập là rất cần thiết, trong đó có vấn đề chết tim.
Còn Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Nghĩa, giám đốc trung tâm ghép tạng.
Bệnh viện Việt Đức cho rằng.
Thực tế, nhiều người đồng ý hiến tạng nhưng trong quá trình đánh giá chết não.
Bệnh nhân bất ngờ ngừng tuần hoàn.
Bệnh nhân không thể hiến tạng do không được quy định trong luật.
Nên gia đình đã xin về, đồng thời mất đi một nguồn hiến tặng cứu người quý giá.
Do vậy, việc xây dựng quy định về hiến tạng từ người chết tim là rất cần thiết.
Để mở rộng thêm cơ hội nhận tạng hiến.
Theo tiến sĩ Nguyễn Hoàng Phúc, Phó Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Những quy định liên quan về vấn đề chết tim và sử dụng tạng mô được hiến từ người chết tim.
Cũng cần phải có sự đồng thuận cao, góp ý, thảo luận của nhiều bên.
Cách thức, quy trình, tiêu chuẩn để chẩn đoán người chết tim rất khác so với quy trình chẩn đoán người chết não.
Các chuyên gia cũng nhất trí việc lấy tạng từ nguồn chết tim sẽ phát triển tốt hơn trong thời gian tới.
Nên cần đưa vào luật cũng như đề xuất quy trình hướng dẫn trong giới y khoa có thể thực hiện được.
Như chúng ta cũng đã biết, ghép mô tạng là phương pháp điều trị hiệu quả.
Cho những người bị hỏng mô tạng không thể hồi phục được.
Cho đến nay, kỹ thuật này ngày càng phát triển không ngừng và được ghi nhận là một trong những thành tựu quan trọng nhất.
Của y học trên thế giới, là một trong 10 phát minh về khoa học kỹ thuật.
Làm thay đổi cuộc sống của nhân loại trong thế kỷ 20.
Để tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết não, cũng trong năm 2000.
Trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia cũng đã tích cực phối hợp với Hội Chữ thập đỏ.
Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Các bệnh viện tổ chức tuyên truyền về nghĩa cử nhân văn, nhân ái, về hiến mô tạng sau khi chết, chết não.
Đặc biệt, trung tâm cũng đã tổ chức tập trung các lớp tập huấn nâng cao kiến thức nghiệp vụ về chết não.
Cho tổng số 58 bệnh viện trên cả nước, cho các tư vấn viên đang công tác tại các khoa có máy thở tại các bệnh viện.
Các khoa đào tạo trước đó cũng đã mang lại rất nhiều hiệu quả tích cực.
Số lượng người chết não được gia đình đồng ý hiến cao hơn rất nhiều so với cùng kỳ mọi năm.
Bên cạnh đó, trung tâm còn duy trì sinh hoạt mạng lưới tư vấn viên vào thứ năm hàng tuần.
Để các cá nhân, tư vấn viên báo cáo, chia sẻ những kinh nghiệm trong quá trình tư vấn.
Giúp nhau cùng tháo gỡ những khó khăn khi gặp nhiều vướng mắc trong thi tư vấn.
Chính điều này cũng đã mang lại hiệu quả tích cực.
Với những thành công bước đầu về lớp đào tạo tập huấn cho người chết não.
Hội thảo hiến mô tạng từ người chết tim Việt Nam sẽ mở ra những tín hiệu tích cực.
Mở ra cơ hội sống, điều trị nối dài cho sự sống người bệnh được chờ ghép tạng.
Để giúp người bệnh bị suy mô tạng tiếp thêm hy vọng vượt qua căn bệnh hiểm nghèo.
Và gia tăng tỷ lệ hiến mô tạng sau chết, chết não và chết tim trên cả nước trong thời gian tới.